Trong khi hàng trăm hộ dân không có nước sạch sinh hoạt thì nhiều nhà máy xử lý và cung cấp nước sạch ở Bình Phước lại đắp chiếu hàng năm trời.
Phản ánh sau đây của phóng viên thời sự về sự việc trên tại Bình Phước.
Lọt thỏm giữa cánh rừng cao su, lối đi cũng không có.
Cỏ dại, cây leo mọc um tùm. Nhiều hạng mục xuống cấp.
Nếu thoạt nhìn, chắc có lẽ ít ai biết được đây là một nhà máy cung cấp nước sạch sinh hoạt có công suất thiết kế 80 mét khối một ngày đêm, cung cấp nước sinh hoạt cho hơn 800 hộ dân.
Được khởi công từ năm 2005 và nhanh chóng đi vào hoạt động chỉ ít tháng sau đó.
Hàng chục hộ dân ở ấp Tân Hưng, xã Phước Thiện, huyện Bù Đốp bao năm phải dùng nước nhiễm trì, nhiễm phèn.
Khi có nhà máy đã hết sức vui mừng, đầu tư kinh phí lắp đặt đường ống để dẫn nước về nhà.
Nhưng nay lại phải đi xin từng can nước ở vùng khác về dùng.

còn mình đi xin người ta mình cũng ngại cũng phải chờ đợi người ta đi làm về là mình mới bơm
Mình đi xin người ta mình cũng ngại, cũng phải chờ đợi người ta đi làm về là mình mới bới.
Theo ông Nguyễn Văn Hậu, ấp phó ấp Tân Hưng, người trước đây được Ủy ban Nhân dân xã Phước Thiện phân công trông coi nhà máy.
Thì ngày 1 tháng 6 năm 2017, Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình nông nghiệp và Phát triển Nông thôn của tỉnh.
Đã hoàn tất công tác sửa chữa.
Và bàn giao nhà máy lại cho Ủy ban Nhân dân xã Phước Thiện.
Tuy nhiên, từ đó tới nay đã nhiều tháng trôi qua, Ủy ban Nhân dân xã Phước Thiện vẫn không thực hiện việc cung cấp nước cho người dân sử dụng.
Dân thì người ta cũng ý kiến với tôi rất nhiều lần, nhưng mà tôi thì tôi cũng đề nghị lên cấp trên là Ủy ban nhân dân.
Nhưng mà cũng là do cái kế hoạch của Ủy ban nhân dân chưa thống nhất.
Cho nên là chưa bàn giao cho ai để quản lý.

Đem câu hỏi, vì sao nhà máy đã sửa chữa xong cả năm trời nhưng đến nay không thực hiện việc cấp nước trở lại cho người dân?
Lên đại diện của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Phước.
Câu trả lời mà chúng tôi nhận được như sau.
Nhu cầu sử dụng nước của người dân thì tập trung vào mùa khô hạn.
Hiện nay thì bắt đầu vào mùa khô thì người dân mới có nhu cầu sử dụng và người dân đăng ký sử dụng.
Thì chính quyền địa phương cùng với cái tổ cấp nước này sẽ phục vụ nhân dân theo cái nhu cầu.
Đến thời điểm này thì chính quyền địa phương cũng đang tổ chức kiện toàn cái tổ quản lý khai thác công trình này.
Và công trình đã được bàn giao và khai thác bình thường.
Đề nghị nhân dân liên hệ với chính quyền địa phương đăng ký cái nhu cầu để tổ cấp nước phục vụ theo nhu cầu của người dân.
Theo tìm hiểu của chúng tôi, ngoài trạm nước sạch ở xã Phước Thiện.
Thì trên địa bàn huyện Bù Đốp của tỉnh Bình Phước còn có nhiều trạm cung cấp nước sạch khác.
Trong tình trạng xây xong rồi được bỏ không.
Các trạm cung cấp nước sạch này được xây dựng và khánh thành từ nhiều năm nay.
Với kinh phí xây dựng trạm lớn là gần 12 tỷ đồng, trạm nhỏ nhất cũng gần 2 tỷ đồng.